Thưa quý vị, đến trưa ngày hôm nay, sau gần một ngày tích cực tìm kiếm, thi thể ba mẹ con bị mắc kẹt trong vụ cháy tại căn nhà 4/15A, đường Trần Quốc Thảo, phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận, xảy ra vào sáng ngày hôm qua 13 tháng 8 đã được tìm thấy.

Nghi ngút lan nhanh ra ngôi nhà và xung quanh. Người dân phát hiện liền chi hô cứu nạn. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Ninh Thuận, Trung đoàn Không quân 937, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận đã huy động 100 cán bộ chiến sĩ cùng với nhiều phương tiện khẩn trương có mặt tại hiện trường, phun nước dập lửa, bắc thang, dùng kìm cộng lực cắt cửa sắt gác lửng phía trên để tiếp cận hiện trường, đồng thời phun nước từ các hướng nhà dân liền kề nhằm ngăn ngọn lửa lan rộng.
Tuy nhiên, do căn nhà ở kết hợp làm kho chứa đồ gia dụng, thảm vải, nhựa là những vật liệu dễ bắt cháy và cháy lâu nên việc cứu hộ cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn. Phải đến 13 giờ cùng ngày, ngọn lửa mới được dập tắt.
còn tại hải phòng bất ngờ tiến hành kiểm tra hoạt động của quán bar playhouse số mười hai hồ sen quận lê trân lực lượng công an đã phát hiện nhiều thanh niên dương tính với ma túy
Trân, lực lượng công an đã phát hiện nhiều thanh niên dương tính với ma túy.
Lực lượng công an kiểm tra quán bar này đang hoạt động quá giờ quy định. Qua kiểm tra nhanh có 65 thanh niên có phản ứng dương tính với ma túy và các chất gây nghiện.
Giấy phép kinh doanh của quán Playhouse chỉ được phép bán lẻ rượu bia, chưa có giấy phép đủ điều kiện kinh doanh quán bar vũ trường.
Tất cả các thanh niên dương tính với ma túy đều được đưa về trụ sở cơ quan công an để tiếp tục xác minh làm rõ.
Liên quan đến vụ một đối tượng dùng dao uy hiếp chủ tiệm vàng Kim Nhung.
Ở thị trấn Thạch Mỹ, huyện Giang Nam, tỉnh Quảng Nam.
Vào chiều ngày 13 tháng 8, lãnh đạo công an tỉnh Quảng Nam xác nhận nghi phạm cướp tiệm vàng trên đã đến nhà trường công an huyện Nam Giang cầu thú.
Đối tượng là Nguyễn Văn Tú, 32 tuổi, trú tại thị trấn Thạch Mỹ, huyện Nam Giang.
Trước đó khoảng 11 giờ 30 phút buổi trưa, một nam thanh niên mang theo dao vào tiệm vàng Kim Nhung ở thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang, uy hiếp chủ tiệm.
Sau đó đối tượng đã dùng cuốc để phá tủ kính.
Lấy đi một số lượng vàng.
Gây án xong, nghi phạm đã bỏ trốn, vứt lại hung khí tại hiện trường.
Qua hình ảnh camera trích xuất, nghi phạm mặc áo khoác đen, quần jean, mang theo ba lô.
Công an tỉnh Quảng Nam xác định nghi phạm là người địa phương và trước đó Tú có mâu thuẫn với chủ tiệm vàng.
Vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáu đối tượng liên quan đến vụ cố ý gây thương tích xảy ra.
Trên địa bàn xã Mỹ Lộc, huyện Tam Bình vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long khởi tố và bắt tạm giam.
Sáu đối tượng này gồm Phạm Dũng Mãnh, Trần Quốc Trọng, Nguyễn Quốc Bảo Anh, Lê Minh Thiện, Trần Quang Thuấn và Tô Minh Luân.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào ngày mười tháng 8, nhóm của Mãnh đang nhậu thì nhìn thấy Hồ Hoàng Luân, Nguyễn Thanh Hoàng và Lê Quang Danh.
Do Mãnh và Hoàng Luân có mâu thuẫn từ trước nên Mãnh đã gọi điện cho Thuấn, Bảo Anh, Trọng, Minh Luân, Thiện và ba người khác cầm theo hung khí đến để đánh Luân.
Thuấn và Trọng cầm mã tấu chém nhiều nhát làm Hoàng và Luân bị thương rất nặng, được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Liên quan đến vụ tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép xảy ra vào ngày 19 tháng 10 năm 2021 tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Do Trần Thanh Tuấn và Nguyễn Thanh Long cùng chú tại huyện An Phú thực hiện.
Vào sáng ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với bị can Đỗ Văn Lâm.
Trú tại thị trấn Long Bình, huyện An Phú về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Vào ngày 28 tháng 10 năm 2021, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Tuấn và Long cùng về hành vi trên.
Trong quá trình điều tra mở rộng vụ án xác định.
Vào ngày 17 tháng 10 năm 2021, Lâm được Long câu móc chở người xuất cảnh trái phép với giá 500.000 đồng mỗi chuyến.
Lâm đồng ý.
Và tối cùng ngày, Lâm điều khiển xe mô tô đến điểm hẹn cùng một người đàn ông khác đón bốn người khách trở giao cho Long đưa xuất cảnh trái phép sang Campuchia chót lọt.
Đến khoảng 18 h ngày 19 tháng 10, Tuấn chưa kịp giao khách cho Lâm thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Sau đó Long cũng đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi vi phạm của mình.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Liên quan đến vụ tài xế say xỉn đại náo cây xăng đường Láng vào sáng ngày hôm nay, 14 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án tạm giữ hình sự đối với Ngô Công Hán sinh năm 1987.
Trú tại tổ dân phố số 2 Cự Khê, huyện Thanh Oai, Hà Nội để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 21 h 50 phút ngày 12 tháng 8.
Ngô Công Hán điều khiển xe ô tô đi từ quán bia trên đường Láng hướng về ngã tư Sở, định rẽ vào đổ xăng.
Và đổ ở cây xăng số 111 đường Láng, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa.
Tuy nhiên, đối tượng bất ngờ điều khiển xe với tốc độ cao lao về phía cây xăng.
Đâm thẳng vào năm người và phương tiện đang đứng chờ đổ xăng và hai nhân viên của cây xăng.
Sau đó 5 người được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Làm việc với cơ quan công an, Ngô Công Hán khai nhận vào khoảng 18 h 20 phút cùng ngày đã đến quán bia trên đường Láng.
Uống rượu ăn sinh nhật bạn, sau đó điều khiển xe về nhà ở Thanh Ngoai.
Khi đi vào đổ xăng do say rượu nên Hán đã ấn nhầm chân phanh thành chân ga nên mới gây tai nạn như vậy.
Lực lượng công an tiến hành thử nồng độ cồn của Ngô Công Hán, xác định nồng độ cồn là 0,917 mg trên một lít và 0,939 mg trên một lít khí thở.
Công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai đã khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Hưng, 30 tuổi.
Quê tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Vào lúc 16 h 35 phút ngày 12 tháng 8 tại km 1839 quốc lộ 1A, giao nhau với đường nhánh 20 thuộc địa phận xã Hưng Thịnh, huyện Trảng Bom.
Xe ô tô tải do Nguyễn Văn Hưng điều khiển lưu thông theo hướng từ Đồng Nai đi Bình Thuận đã va chạm vào phía sau xe ô tô lưu thông cùng chiều phía trước.
Sau đó xe ô tô tải tiếp tục va đụng vào một xe ô tô.
Và 5 xe máy khác. Hậu quả vụ va chạm là một người tử vong và một số người khác bị thương. Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật. Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa tổ chức xét xử lưu động vụ án mua bán trái phép chất ma túy và tuyên phạt tù chung thân.
Với bị cáo Phạm Ngọc Duy Thi, 29 tuổi, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Đối tượng này từng có 4 tiền án tiền sự với nhiều tội danh khác nhau.
Tuy là ông trùm chuyên cung cấp ma túy cho các tụ điểm nhưng Thi không bao giờ xuất hiện ở các vũ trường, quán bar, karaoke.
Thi sống ẩn dật ở các căn hộ cho thuê và thường xuyên thay đổi chỗ ở.
Thậm chí còn tinh vi giấu ma túy ở khu vực bên ngoài căn hộ để tránh bị phát hiện.
Tháng 3 năm 2022, Thi móc nối với đối tượng ở Quảng Bình.
Đặt hàng số lượng lớn ma túy.
Sáng ngày 1 tháng 4, Thi đón xe khách đi Quảng Bình, hẹn gặp đối tượng mua bán ma túy.
Khi đến đường tránh Nam Hải Vân thì bị công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm gần 300 gram ma túy, 445 viên thuốc lắc và hàng khay ketamin.
Thời gian qua, tội phạm mua bán ma túy ngày càng hoạt động theo phương thức thủ đoạn tinh vi hơn, manh động xảo quyệt hơn.
Trước thực trạng trên, lực lượng công an Đồng Nai đã tập trung triển khai đồng bộ nhiều biện pháp đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm vô cùng nguy hiểm này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Bản thân nghiện ma túy, đối tượng Võ Mạnh Trung, chú phường Bảo Vinh, thành phố Long Khánh đã mua gần 60 triệu đồng ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về phân lẻ để sử dụng và bán cho con nghiện.
Tổng số lượng ma túy thu giữ của Trung là 537 gram ma túy đá, 97 viên thuốc lắc và 31 gram cần sa. Từ tháng 5.
Tới giờ thì em lên Sài Gòn, em lấy hơn chục lần, nhiều nhất.
Là hơn tầm 60 triệu. Em lấy về em cũng sử dụng cũng có, và bán cho những cái thanh niên nghiện cũng có, và cho một số người đi làm bình thường cũng có. Theo thống kê của Công an thành phố Long Khánh, từ đầu năm 2022 đến nay, lực lượng công an đã phát hiện 18 vụ.
bắt hai mươi sáu đối tượng
Đối tượng liên quan đến ma túy.
Qua đấu tranh, cơ quan công an đã khởi tố 15 vụ, 23 bị can để điều tra về các hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Số còn lại đang điều tra xử lý.
Công an thành phố phối hợp với các ban ngành đoàn thể địa phương tăng cường công tác tuyên truyền ma túy để người dân nâng cao cảnh giác.
Chỉ đạo đội nghiệp vụ công an xã phường về quản lý tốt người nghiện và công tác lập hồ sơ đưa đối tượng đi cơ sở chữa bệnh bắt buộc.
Cũng như đưa đối tượng đi cai nghiện tự nguyện.
Cơ quan điều tra, viện kiểm sát, Tòa án nhân dân thành phố phối hợp đưa các vụ án về ma túy ra xét xử điểm nhằm mục đích giáo dục, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Bên cạnh đấy, Công an thành phố Long Khánh phối hợp với các địa bàn giáp ranh về tăng cường quản lý đối tượng hoạt động lưu động đến tội phạm ma túy để xây dựng kế hoạch tổ chức bắt giữ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tình hình tội phạm ma túy sẽ tiếp tục có diễn biến phức tạp và tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường.
Thực tế này đòi hỏi ngoài sự nỗ lực thực hiện nhiệm vụ của lực lượng công an thì cần huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội, nâng cao ý thức trách nhiệm của chính mỗi gia đình trong việc quản lý, giáo dục con em để góp phần kiềm chế, ngăn chặn và đẩy lùi tệ nạn ma túy trên địa bàn.

Các đối tượng bị bắt đều có dấu hiệu thay đổi kết cấu. Đa số các xe bị bắt đều có dấu hiệu thay đổi kết cấu, có phương tiện còn tháo bỏ hệ thống thắng phanh. Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiến hành làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Chỉ cần cung cấp các đoạn clip nóng, hình ảnh khỏa thân là có thể vay được tiền với lãi suất thỏa thuận. Tuy nhiên, khi mất khả năng trả nợ thì người vay đã bị chủ nợ dùng những clip hình ảnh nóng này đăng lên mạng để uy hiếp đòi nợ.
Sự việc này không mới nhưng mà lần đầu tiên xuất hiện tại tỉnh Đắk Lắk và tiếp tục là bài học cảnh tỉnh chung cho tất cả mọi người. Đầu tháng 5 năm 2022, vì cần tiền tiêu xài nên một cháu gái 14 tuổi ở huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk đã nhắn tin đặt vấn đề vay tiền của Bùi Thanh Nguyên, trú phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột. Lúc này Nguyên đồng ý và yêu cầu cháu gái phải thế chấp bằng hình ảnh video khỏa thân và video.
Tình dục với người khác giới. Sau đó cháu gái đã gửi cho Nguyên ba đoạn clip và một ảnh nóng để thế chấp vay tổng số tiền 45 triệu đồng, lãi suất hai bên tự thỏa thuận.
Những ngày đầu cháu gái trả gốc và lãi đầy đủ, đến ngày 18 tháng 5 thì cháu gái mất khả năng trả nợ nên Nguyên đã phát tán hình ảnh clip nóng lên mạng xã hội và gửi cho nhiều người thân của cháu gái để uy hiếp đòi nợ.
Vì lo sợ nên cháu gái đã vay mượn được một ít tiền trả cho Nguyên và được Nguyên thu hồi, gỡ bỏ những hình ảnh clip đã phát tán.
Từ tháng 1 đến nay thì em cho 6 khách hàng vay tiền và trong đó có 4 người dùng ảnh nóng để thế chấp vay tiền.
Mục đích là nếu mà khách hàng không trả tiền thì em dùng những hình ảnh nóng đó để uy hiếp tinh thần, buộc khách hàng trả tiền cho em.
Sau khi biết chuyện, mẹ của cháu gái đã liên hệ với Nguyên để thỏa thuận trả nợ thay con.
Nguyên yêu cầu mỗi tháng phải trả 10 triệu đồng.
Trong lúc Nguyên gặp mẹ cháu gái và đang nhận 10 triệu đồng thì bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang. Qua cái vụ việc này thì cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân để vay tiền phục vụ cho sản xuất kinh doanh hoặc là nhu cầu cá nhân thì chúng ta nên đến các cái tổ chức tín dụng hoặc là các cái ngân.
trong lúc nguyên gặp mẹ cháu gái và thỏa thuận trả nợ thay con nguyên yêu cầu mỗi tháng phải trả mười triệu đồng